Dù đã được nới lỏng đợt 2, nhưng hầu hết các công viên tại Hà Nội vẫn giăng dây, chốt chặn kín mít lối ra vào, nghiêm cấm người dân đến thể dục. Ghi nhận của phóng viên vào sáng nay 21 tháng 9 tại một số công viên lớn của Hà Nội như công viên Cầu Giấy, công viên Thống Nhất, vườn hoa Nguyễn.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hoạt động trở lại sẽ khó khăn trong việc kiểm soát dịch bệnh, việc lây nhiễm các ca mới ngoài cộng đồng là có thể xảy ra. Tuy vậy, không ít người dân vẫn đi bộ hay tập thể dục ngay trước cửa công viên khi quá lâu ngày không được vận động tập thể dục ngoài trời.